Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã công bố dịch tả lợn châu Phi xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Và là địa phương thứ 12 ở đồng bằng sông Cửu Long xảy ra dịch.
Hiện tại chỉ còn lại Bến Tre là tỉnh duy nhất chưa có dịch tả lợn châu Phi.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh cho biết, dịch tả lợn châu Phi xảy ra tại hộ Phạm Thị Bảy.
Ấp Hậu Hòa, xã Đức Hòa Thượng, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Ngày 8 tháng 6, sau khi một số lợn tại hộ bị chết, ngành chức năng đã gửi mẫu đi kiểm nghiệm.
Và đến sáng nay, kết quả xét nghiệm số mẫu đều dương tính với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An đề nghị địa phương tiến hành rà soát.
Nắm lại chính xác tổng đàn của từng hộ trên toàn địa bàn huyện Đức Hòa.
Và thành lập ngay ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp xã, tăng cường công tác giám sát dịch bệnh trên địa bàn.